Sau 3 ngày triển khai đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ, các trinh sát điều tra viên của đội điều tra tổng hợp Công an huyện Cam Lâm, tỉnh Khánh Hòa.
Đã bắt được nghi can gây ra vụ trộm hơn 200 triệu đồng rất tinh vi tại một cửa hàng ở xã Suối Tân.
Hình ảnh camera an ninh tại một cửa hàng ở xã Suối Tân, huyện Cam Lâm.
20 phút ngày 5 tháng 12, một đối tượng ngụy trang kín mít đột nhập vào cửa hàng, đi thẳng đến quầy thu ngân, khu vực để két sắt.
Khi đối tượng đang mở kết sắt lấy trộm tài sản thì người bảo vệ đi vào ngủ ở khu vực trước quầy thu ngân.
Trong khi chờ đợi người bảo vệ ngủ, đối tượng vẫn thực hiện hành vi trộm tiền.
Chờ rất lâu mà người bảo vệ vẫn chưa ngủ. Đối tượng đi ra, dùng dao đe dọa, sau đó tẩu thoát.
Qua kết quả khám nghiệm hiện trường thì xác định là hiện trường không có dấu.
tám triệu đồng trong két sắt đã bị đối tượng trộm mất

Một đối tượng thì đối tượng đã ngụy trang che kín mặt nên rất khó khăn trong tác nhận dạng. Xác định tính chất nghiêm trọng của vụ việc, Công an huyện Cam Lâm chỉ đạo đội điều tra tổng hợp tập trung các biện pháp phối hợp với công an địa phương khẩn trương xác minh truy tìm hung thủ.
Dù dấu vết cũng như thông tin thu thập được xung quanh vụ án không nhiều.
Xong, với quyết tâm cao nhất, bằng các biện pháp nghiệp vụ cùng sự giúp đỡ của quân chúng.
Chiều ngày 8 tháng 12, tổ công tác của công an huyện Cam Lâm đã bắt giữ được nghi can gây án khi đối tượng đang lẩn trốn tại thành phố Nha Trang.
Tăng vật thu giữ hơn 200 triệu đồng.
Qua rà soát thì thấy nổi lên đối tượng Lê Quang Phúc, địa chỉ là ở thôn Đồng Lạc 2, xã Đình Lạc, huyện Di Linh, tỉnh Lâm Đồng.
Trước đây thì đối tượng có quá trình làm việc tại cơ sở và hiện thì đang đi làm thuê.

đối tượng sống ở đây là đối tượng lê quang phúc
Trọ cùng với một người bạn tại phường Phước Long, thành phố Nha Trang.
Mặt khác thì cũng qua thông tin từ quần chúng dân cung cấp.
Vào thời điểm mà vụ án xảy ra, tức là rạng sáng ngày 5 tháng 12 2022, thì có thấy đối tượng Phúc xuất hiện gần khu vực hiện trường.
Tại cơ quan công an, Phúc khai nhận là thủ phạm của vụ trộm trên.
Vốn là nhân viên cũ của cửa hàng, Phúc nắm được hết các quy luật bán hàng, nơi để tiền, chìa khóa kết sắt.
Tuy nhiên, hành vi phạm tội của Phúc đã bị công an huyện Cam Lâm phát hiện làm rõ.
Cơ quan công an khuyến cáo, thời điểm cuối năm, nhất là khi đang diễn ra giải vô địch bóng đá thế giới.
Mỗi người dân cần nâng cao tinh thần cảnh giác nhằm bảo vệ tài sản của gia đình.